Theo đánh giá của Bộ Y tế, tình hình dịch bệnh do virus SARS-CoV-2 vẫn còn diễn biến phức tạp.
Qua phân tích sự lây nhiễm, Bộ Y tế khuyến cáo trong 10 ngày tới.
Chính quyền các cấp cần triển khai các biện pháp quyết liệt, triệt để.
Người dân cần tuân thủ thực hiện nghiêm các hướng dẫn về phòng chống dịch bệnh.
Kể từ khi ghi nhận ca nhiễm COVID-19 vào ngày 25 tháng 7.
Chính quyền thành phố Đà Nẵng đã triển khai nhanh chóng, quyết liệt các biện pháp cần thiết.
Trong đó phong tỏa 3 bệnh viện và cụm dân cư xung quanh 3 bệnh viện.
Kịp thời khoanh vùng cô lập yếu tố nguy cơ.
Song số ca nhiễm COVID-19 tại Đà Nẵng vẫn tiếp tục tăng nhanh.
Cùng với sự vào cuộc của Bộ Y tế.
Thành phố Đà Nẵng đã kịp thời điều phối nhân lực, thiết bị để phù hợp với tình hình mới.
Đặc biệt là sự trợ giúp của các bệnh viện lớn và sự hỗ trợ của đội ngũ y bác sĩ từ nhiều tỉnh thành.
Tuy nhiên, dịch bệnh tại Đà Nẵng vẫn đang diễn biến phức tạp.
Chúng ta phải tập trung rất lớn nỗ lực của toàn bộ hệ thống chính trị.
Toàn bộ cộng đồng người dân tham gia vào công tác phòng chống.
Để sẵn sàng ứng phó với dịch bệnh, đặc biệt trong bối cảnh số ca nhiễm có thể tăng lên mỗi ngày.
Ngành y tế thành phố cần quán triệt tập trung phân luồng.
Triển khai các biện pháp phòng chống COVID-19 theo hướng dẫn của Bộ Y tế tại các bệnh viện.
Xây dựng hệ thống cảnh báo bệnh lý về hô hấp và có sự phân luồng cụ thể trong công tác khám chữa bệnh.
Đối với cả người dân thì chúng tôi khuyến cáo người dân nên chấp hành những quy định trong chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Thực hiện các cái biện pháp được khuyến cáo của chính quyền, của ngành y tế để chúng ta có thể bảo vệ sức khỏe của mỗi người dân.
Và đồng thời là bảo vệ sức khỏe cộng đồng.
Theo Sở Y tế thành phố Đà Nẵng, công tác điều tra dịch tễ, lịch trình đi lại tiếp xúc của bệnh nhân COVID-19 gặp nhiều khó khăn.
Gây trở ngại cho ngành y tế trong công tác khoanh vùng xác định yếu tố nguy cơ.
Do vậy, ngoài việc tuân thủ các quy định phòng dịch của chính quyền các cấp, người dân cần tích cực chủ động phòng bệnh.
Hạn chế đến mức thấp nhất việc đi lại đến những nơi công cộng và cần thường xuyên đeo khẩu trang, sử dụng nước sát khuẩn và giữ khoảng cách an toàn nhất.